Bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức mới nhất về an ninh trật tự. Chiều qua 27 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thanh Giang, hay còn gọi là Vũ, sinh năm 1971, trú thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, về tội phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Theo cáo trạng, từ năm 2014 đến ngày 1 tháng 3 năm 2019, Giang đã tạo tài khoản Facebook Giang Trần Thanh.
Sau đó đổi tên thành Thanh Trần và sử dụng tài khoản này để đăng tải, chia sẻ, bình luận trên 3.100 bài viết.
Hình ảnh, 99 video clip và 297 tờ tài liệu trong hộp thư điện tử thanhgiang8795a@gmail.com của Trần Thanh Giang.
Có nội dung tuyên truyền những luận điệu xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Xúc phạm Đảng Cộng sản Việt Nam, các cơ quan trung ương và các cá nhân lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Đến ngày 2 tháng 11 năm 2018, Phòng Văn hóa và Thông tin huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã phát hiện trình báo với cơ quan công an.
Xác định hành vi của Trần Thanh Giang gây kích động, bịa đặt, gây hoang mang trong nhân dân nhằm chống nhà nước.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Thanh Giang 8 năm tù về tội phát tán.
Tuyên truyền thông tin, tài liệu nhằm chống nhà nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Cũng với tội danh làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hai bị cáo Huỳnh Minh Tâm và Huỳnh Thị Tố Nga đã bị Tòa Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử sơ thẩm vào sáng nay.
Theo cáo trạng, hai bị cáo Huỳnh Minh Tâm và Huỳnh Thị Tố Nga là hai anh em ruột.
Từ tháng 5 năm 2016 đến tháng 1 năm 2019.
Tâm sử dụng tài khoản Facebook Huỳnh Chí Tâm và Huỳnh Tâm để chia sẻ, viết và đăng tải nhiều bài viết có nội dung xuyên tạc.
Bôi nhọ chế độ, gửi lời kêu gọi đến những người kết bạn với Tâm trên Facebook tham gia nhóm kín Đảng Cộng Hòa.
Kêu gọi người dân biểu tình, lật đổ chế độ, kích động chống nhà nước.
Đối với Huỳnh Tố Nga, từ cuối năm 2017 đã sử dụng tài khoản Facebook Selena Gen và Diệu Hằng của mình.
Thường xuyên đăng tải các bài viết có nội dung xuyên tạc, định hướng dư luận.
Những thông tin tiêu cực, phỉ báng chế độ, bóp méo, xuyên tạc lịch sử dân tộc, bôi nhọ, nói xấu lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Nga cũng đã tham gia biểu tình trái phép, viết và đăng tải gần 50 bài viết đề cập nhiều chủ đề khác nhau.
Kích động, kêu gọi người dân xuống đường biểu tình chống nhà nước, đòi tự do dân chủ.
Phản đối kích động người dân tham gia biểu tình, không cho nhà nước thông qua luật đặc khu kinh tế ở Việt Nam.
Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt bị cáo Huỳnh Minh Tâm 9 năm tù giam.
Và Huỳnh Thị Tố Nga 5 năm tù giam cùng về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng và Công an huyện Di Linh đang khẩn trương phối hợp các lực lượng chức năng.
Điều tra, truy bắt hung thủ sát hại người phụ nữ, cướp chiếc xe máy tại thôn 6, xã Tân Lâm, huyện Di Linh.
Trước đó vào ngày 12 tháng 11 năm 2019.
Chồng và con của chị Hoàng Thị Quỳnh Giao, sinh năm 1977, trú tại thôn 6, xã Đạm Ri, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Không thấy chị Giao trở về nhà nên đã đi tìm kiếm ở nhiều nơi nhưng vẫn bặt vô âm tín.
Khi đi, chị Giao chạy xe máy hiệu Sirius màu đỏ đen.
Lực lượng công an đã lập các phương án truy tìm, phát động quần chúng nhân dân hỗ trợ thông tin.
Tổng hợp các dữ liệu liên quan, nạn nhân nhanh chóng được xác định chính là chị Hoàng Thị Giao.
Bị kẻ ác dùng dao đâm nhiều nhát trên cơ thể, tước đoạt mạng sống.
Chiếc xe máy của nạn nhân cũng không còn.
Đây có thể là hiện trường nạn nhân bị sát hại hay hung thủ đã xuống tay với nạn nhân từ nơi khác và mang xác đến phi tang.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an huyện Di Linh đang tiếp tục truy bắt hung thủ.
Chỉ vì một mâu thuẫn xích mích nhỏ mà đối tượng sẵn sàng gây thương tích hoặc sát hại đối phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An ngày hôm nay cho biết.
Đơn vị đang tích cực điều tra, đề nghị truy tố Trần Văn Dũng, sinh năm 1972.
Chú xã Thanh Phú, huyện Bến Lức, tỉnh Long An về hành vi giết người.
Trước đó, Dũng bận việc nên dặn vợ cho con nghỉ học vì vợ Dũng mới phẫu thuật thẩm mỹ.
Không thể điều khiển xe đưa đón con.
Sau khi đi nhậu về, hai vợ chồng xảy ra cự cãi do vợ không nghe lời, vẫn nhờ người cháu đưa con đi học.
Chỉ có vậy, Dũng tức giận đi đến chỗ vợ đang nấu ăn, nhặt một cây.
Sàn bếp, lúc này người vợ quay lại về phía Dũng nên cây kéo đâm trúng vào hố vai.
Dũng lập tức đưa vợ vào bệnh viện cấp cứu nhưng không kịp.
Người vợ đã tử vong do đứt động mạch đầu cánh tay, thủng thanh khí quản, mất máu cấp.
Sau đó Dũng đến cơ quan công an tự thú.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô Hà Nội vào những tháng cuối năm.
Trong thời gian vừa qua, Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường thêm 15 tổ công tác 141.
Với phạm vi hoạt động phủ khắp tất cả trên địa bàn thành phố, kể cả những huyện ngoại thành.
Và sau một thời gian đi vào hoạt động, các tổ công tác mới đã phát huy hiệu quả.
Trong công tác trấn áp các loại tội phạm, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đoạn clip ghi lại đối tượng Đinh Văn Dũng trú tại Giao Thủy, Nam Định khi bị lực lượng chức năng khống chế.
Đối tượng định lấy số ma túy trong túi quần cho vào miệng để nuốt và phi tang tang vật.
Tuy nhiên, ngay lập tức các trinh sát đã phát hiện và lập tức xử lý.
Đây là một trong nhiều vụ đã được lực lượng chức năng phát hiện trong thời gian vừa qua. Bây giờ đã đa dạng hóa các đối tượng phạm tội và dưới rất nhiều cái vỏ bọc ngụy trang để nhằm qua mắt lực lượng chức năng làm nhiệm vụ. Chúng tôi thường xuyên phải trau dồi cái kiến thức nghiệp vụ và nâng cao cái cảnh giác để tiếp tục đấu tranh có hiệu quả với.
Tội phạm trong thời kỳ mới này. Theo thống kê, từ khi mở rộng địa bàn hoạt động lên 12 quận 3 huyện.
Những vụ việc như thế này liên tiếp bị phát hiện và triệt phá.
Trong đó có không ít vụ là phát hiện các đối tượng vận chuyển ma túy trái phép.
Một điểm mới trong đợt tăng cường này đó là lực lượng cảnh sát hình sự trên địa bàn.
sẽ phối hợp với các tổ công tác một trăm bốn mươi một
Việc nắm tình hình trên địa bàn và quy luật hoạt động của các đối tượng.
Sẽ góp phần nâng cao hiệu quả trong công tác trấn áp tội phạm.
Kịp thời ứng phó với các tình huống đột xuất có thể xảy ra. Theo quy luật dịp cuối.

Thủ đô cũng như du khách đến tham quan sinh sống học tập tại thủ đô được an toàn nhất. Ngoài ra, để tăng tính hiệu quả trong công tác trấn áp tội phạm, lực lượng chức năng sẽ chủ động.
Đổi mới phương án tuần tra xử lý vi phạm.
Tập trung chú trọng vào những địa bàn trọng điểm.
Nơi diễn ra các sự kiện hoạt động lớn của thủ đô Hà Nội.

tập trung trú trọng vào những địa bàn trọng điểm nơi diễn ra các sự kiện hoạt động lớn của thủ đô hà nội
Qua hơn 8 năm hoạt động, đến nay, cái tên tổ công tác 141.
Đã trở thành thương hiệu của Công an thành phố Hà Nội.
Trong công tác đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự, đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Điều này được thể hiện rõ ràng trong những chiến công của các cán bộ chiến sĩ của các tổ công tác 141.
Cùng với đó là sự bình yên, yên tâm của mỗi người dân thủ đô khi tham gia giao thông.
Vào lúc 9 giờ sáng nay tại tỉnh Bình Phước, Công an thành phố Đồng Xoài phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Và công an xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú tiến hành bao vây, bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Nam.
Sinh năm 1991, trú khu phố 3, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, bị truy nã về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Trước đó vào ngày 3 tháng 11 năm 2019, Nam cùng với Thạch Minh Nhí, sinh năm 1988.
Thường trú tại xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, quét tường trốn khỏi buồng giam.
Sau khi vụ việc xảy ra, Công an thành phố Đồng Xoài đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng trên.
Ngày 9 tháng 11, đối tượng Thạch Minh Nhí đã ra cơ quan công an đầu thú.
Sau 25 ngày triển khai lực lượng truy tìm, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Hoàng Nam.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Kha Ly, sinh năm 1986.
Tại đường Nguyễn Thành A, khu phố 1, phường 1, thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Là đối tượng Nguyễn Thị Bích Thủy, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Long Hưng, xã Long Thuận, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Nguyễn Vĩnh Phong, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố 9, thị trấn Bến Lức, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m65, da ngăm đen và có sẹo thẳng dài 0,5 cm, cách 0,5 cm dưới sau đuôi mắt.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.